Ở Ninh Thuận, tại các vùng đồng bào Chăm theo đạo Bà La Môn, việc nuôi lợn thả rông đã có từ lâu.
Không chỉ gây mất vệ sinh môi trường mà còn ảnh hưởng nhiều đến mỹ quan thôn xóm.
Và tác động tiêu cực đến việc thu hút du khách khi đến tham quan các làng nghề truyền thống Chăm.
Để chấm dứt tình trạng này, nhiều vùng đồng bào Chăm nơi đây đã xây dựng nghị quyết chuyên đề không nuôi lợn thả rông.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại huyện Ninh Phước, tỉnh Ninh Thuận.
Tại làng gốm Trăm Bàu Trúc, huyện Ninh Phước, một làng nghề cổ xưa nhất khu vực Đông Nam Á.
Việc người dân nuôi lợn thả rông khá phổ biến.
Trong làng, lợn tự đi kiếm thức ăn, tự tìm chỗ ngủ, người nuôi không cần chăm sóc.
Theo nhiều người dân trong làng, nếu không thay đổi cách nuôi lợn, không chỉ gây ô nhiễm môi trường.
Mà còn ảnh hưởng đến việc thu hút khách du lịch đến với làng nghề, nhất là mùa lễ hội Katê đang đến gần.
Huyện ủy đã có nghị quyết và Ủy ban nhân thị trấn, đảng ủy cũng có nghị quyết.
Xuống khu phố và phối hợp là gắt gao, cương quyết là thành lập là tổ chỉ đạo.
Phối hợp cùng ban ngành đoàn thể khu phố là đi đến từng hộ là cam kết và vận động hộ dân.
Tức là không nên nuôi nhốt, nuôi heo thả rông.
Từ khi địa phương có nghị quyết chuyên đề cấm nuôi heo thả rông.
Sau khi được cán bộ đến tận nhà tuyên truyền vận động.
Bà Đặng Thị Nổ đã đầu tư hơn 25 triệu đồng để xây chuồng nuôi lợn khá bài bản.
Chất thải từ việc chăn nuôi lợn được thải vào hầm rút đào sâu dưới lòng đất.
Không gây mùi hôi thối, không ảnh hưởng đến người dân xung quanh.
Trước đây thì mình nuôi heo là mình thả rong.
Bây giờ ấy, thì mình thả rong thì ô nhiễm môi trường, đồ đi lang thang ngoài đường ô nhiễm môi trường.
Bây giờ mình làm chuồng mình nuôi heo lại cho nó có.
Mình nuôi heo nái cũng có, nuôi heo tơ cũng, heo thịt cũng có, heo nuôi nhiều lại.
Còn mình thả rong thì ít, nuôi có một con hai con thả rong ô nhiễm môi trường, hợp tác đồ.
Nói bây giờ mình nuôi, mình làm hầm rút đồ, mình làm trong nhà rồi.
Lâu nay sở dĩ bà con nuôi lợn thả rông là do không có kinh phí xây chuồng và theo bà con.
Việc nuôi lợn thả rông không tốn công chăm sóc và chi phí mua thức ăn.
Gần đây khi địa phương tổ chức tuyên truyền phân tích mặt tích cực của việc nuôi lợn nhốt trong chuồng.
Nhiều người đã xây chuồng nuôi, không để lợn đi rông ngoài đường như trước nữa.
Đối với Thường vụ Huyện ủy thì đã có cái công văn chỉ đạo vận động và nhân dân không nuôi heo thả rông.
Và có cái thông báo chỉ đạo trực tiếp cho các ban ngành đoàn thể của huyện và 4 xã thị trấn.
Còn đối với 4 xã thị trấn hiện nay đã xây dựng nghị quyết chuyên đề và được triển khai đến cán bộ đảng viên.
Và quần chúng nhân dân trong cái địa bàn của địa phương mình.
Còn đối với mặt trận các đoàn thể thì có thư kêu gọi.
Và đồng thời các ngành mặt trận cũng có kế hoạch, các đoàn thể cũng đều, mỗi đoàn thể đều có kế hoạch.
Và phối hợp cùng với cấp ủy địa phương để vận động nhân dân thực hiện ký cam kết.
Hiện tại hầu hết các vùng đồng bào Chăm ở huyện Ninh Phước, tỉnh Ninh Thuận đều có nghị quyết chuyên đề không nuôi lợn thả rông.
Đã góp phần tích cực trong việc bảo vệ môi trường tại cộng đồng dân cư.
Đồng thời hoàn thành một trong những tiêu chí về xây dựng nông thôn mới.